Trong chiến tranh, vùng thượng nguồn sông Bến Hải, huyện Vĩnh Linh trở thành khu vực tập trung và trung chuyển lực lượng lớn của ta vào chiến trường miền Nam.
Trong những năm tháng ấy, với địa bàn rừng núi hiểm trở, đồng bào Vân Kiều là những người dẫn lối đưa đường các lực lượng của ta sang bờ Nam.
Và cùng bộ đội chiến đấu bảo vệ vùng giới tuyến thượng nguồn.
Những hình ảnh và nhân chứng sau cho chúng ta có thể hình dung phần nào về thời kỳ ấy.
Bên con đường nhựa đã kết nối miền xuôi với xã Vĩnh Ô, một trong những xã xa xôi, heo hút nhất ở miền Tây Quảng Trị.
Có lưu dấu một lối mòn nhỏ và một tấm bia nhỏ ghi đơn sơ dòng chữ cột mốc 50, đường vào Nam 1975.
Tấm bia nhỏ nhưng chứa đựng trong nó lịch sử lớn của dân tộc Việt Nam, một thời xẻ dọc Trường Sơn đi cứu nước.
Thời đó cả nước ra trận, đồng bào Vân Kiều, nơi vùng giới tuyến phía thượng nguồn sông Bến Hải.
Không tiếc công, tiếc của và cả máu xương của mình, trực tiếp chiến đấu và tiếp tế cho chiến trường miền Nam. Vĩnh Âu là coi là cùng với bộ đội nói chung một xã Vĩnh Âu là cùng cả cái dân đó là đưa gạo, đưa cơm, đưa.
Đi vào Nam nhiều, nhất là bản 3, bản 4, bản 5 nữa, rất loạn. Cho nên cái thời gian đó là rất căng, nhưng mà dân ta với bộ đội rất tốt, đưa quân vào Nam.
Thì có một số là.
Quân ta bị tai nạn cái là bị thương cái là đấy, lực lượng dân quân nó đi khiêng ra giúp họ.
Đường vào Nam năm xưa giờ đã đổi khác, nó chỉ lưu dấu ít ỏi ở hiện trường nhưng lại nhiều trong ký ức của người lớn.
Đường vào Nam năm ấy ở vùng thượng nguồn sông Bến Hải giờ đã có những cây cầu vững chãi nối đôi bờ, đưa các em nhỏ hồn nhiên cắp sách đến trường.
Trong bài học của các em đã có những trang sách viết về thế hệ cha anh mình.
Vì đất nước, họ đã sống và chiến đấu như thế.